Thưa quý vị, liên quan đến vụ cán bộ công an thị trấn An Bài, huyện Quỳnh Phụ hy sinh khi đang làm nhiệm vụ.
Công an tỉnh Thái Bình đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Võ Tiến Mạnh, 21 tuổi.
Ở xã Quang Bình, huyện Kiến Sương về hành vi giết người.
Trước đó vào lúc 21 h 50 phút ngày 22 tháng 9, đồng chí Đỗ Văn Tú, cán bộ công an thị trấn An Bài.
Đang trong ca trực thì nhận được tin báo xuất hiện một đối tượng nghi vấn có hành vi trộm cắp tài sản.
Đồng chí Đỗ Văn Tú được chỉ huy phân công xuống địa bàn để nắm tình hình.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, đồng chí Đỗ Văn Tú đã bị đối tượng dùng dao đâm nhiều nhát.
Sau đó đối tượng bỏ chạy khỏi hiện trường.
Sau 14 giờ đồng hồ, lực lượng công an đã bắt giữ được Võ Tiến Mạnh khi đang lẩn trốn tại tỉnh Ninh Bình.
Trước sự hy sinh của đồng chí Đỗ Văn Tú, lãnh đạo Bộ Công an đã quyết định truy thăng cấp bậc hàm.
Từ trung úy lên thượng úy đối với chiến sĩ Đỗ Văn Tú.
Ban chấp hành Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh cũng truy tặng huy hiệu Tuổi trẻ dũng cảm cho Thượng úy Đỗ Văn Tú.
Vi phạm nồng độ cồn, dương tính với chất ma túy, không chấp hành hiệu lệnh của lực lượng cảnh sát giao thông, điều khiển xe bỏ chạy.
Đối tượng Nguyễn Văn Tín vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk lập biên bản để xử lý hành vi vi phạm.
Tối ngày 25 tháng 9, một tổ công tác của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an phối.
Hợp với công an thành phố Buôn Ma Thuột tiến hành kiểm soát phương tiện tham gia giao thông trên đường Phan Chu Trinh, thành phố Buôn Ma Thuột.
Đến 21 h 20 phút cùng ngày, lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện xe ô tô bán tải mang biển kiểm soát 60C.
Lưu thông theo hướng từ đường Hà Huy Tập về đường Trần Hưng Đạo nên hướng dẫn vào vị trí kiểm tra nồng độ cồn.
Tại đây, tài xế bất ngờ tăng ga lao về phía lực lượng làm nhiệm vụ rồi bỏ chạy, buộc tổ công tác phải dùng xe chuyên dụng truy đuổi.
Quá trình bỏ chạy, chiếc xe đã vượt đèn đỏ, liên tục đánh lái để tránh sự truy đuổi của lực lượng cảnh sát giao thông.
Sau khi bỏ chạy qua nhiều tuyến phố được khoảng 3 phút thì lực lượng cảnh sát giao thông đã dừng được phương tiện tại đường Lê Đại Hành.
Quá trình làm việc, tài xế khai tên là Nguyễn Văn Tín, trú tại thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Kiểm tra nồng độ cồn, tài xế Tín vi phạm ở mức 0,407 mg trên một lít.
Em có uống tầm khoảng gần nửa xì rượu, cái đó là em xác nhận em có uống.
Và em cảm thấy em bị mất kiểm soát, thì bị quán á, cho nên em bỏ chạy một cách gọi là không kiểm soát nữa.
Anh có biết hành vi của anh là rất nguy hiểm không?
Có thể gây ảnh hưởng đến tính mạng của lực lượng thực thi công vụ không?
Vâng ạ, em biết cho nên trước tiên cho em gửi lời xin lỗi tới các chiến sĩ công an.
Thứ hai nữa, gửi lời xin lỗi tới tất cả các người dân.
Ở khu vực quanh đây, bởi vì em đã có những cái hành động gọi là thiếu tôn trọng và gây nguy hiểm cho mọi người.
Tiếp tục test nhanh ma túy, lực lượng công an đã phát hiện tài xế Tín dương tính với chất heroin.
Tiến khai nhận cách đây 3 ngày có sử dụng heroin với bạn.
Kết quả của anh là cái này là morphin. Morphin nó là heroin nha anh nhé.
Nhá, đây này, nói cho anh biết rồi này. Anh sử dụng cái gì có cái đó.
Trong đây á, tôi nói với anh này, đây là ma túy tổng hợp.
Nha. Đây là ketamin.
Đây là cần sa.
Nha. Còn đây là ma túy đá.
Đây là amphetamine này.
Nha, đây là morphin.
Cái cuối cùng của anh sử dụng đây là morphin.
Nó là heroin nhá.
Anh sử dụng cái đây bao nhiêu ngày rồi?
Tổ công tác đã lập biên bản với các lỗi vi phạm.
Vi phạm nồng độ cồn, điều khiển xe.
Của lực lượng làm nhiệm vụ.
Không chấp hành đèn tín hiệu giao thông.
Đồng thời niêm phong xe, tạm giữ giấy tờ liên quan.
Và đưa tài xế về trụ sở công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Để xử lý theo quy định.
Sau một tuần nghị án sơ thẩm.
Hôm nay Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang.
Đã tuyên phạt bị cáo Trần Ngọc Hồng.
Trú tại thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp, 6 năm tù.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng vào tháng 1 năm 2017.
Do muốn mở rộng kinh doanh nhà hàng.
Ở thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Nên trong khoảng thời gian từ tháng 3 năm 2018.
Đến tháng 8 năm 2019.
Hồng đã 5 lần vay mượn thuê cơ sở.
Và mua hải sản của 5 người.
Với số tiền trên 1,9 tỷ đồng.
Đến tháng 9 năm 2019.
Do làm ăn thua lỗ, không có tiền trả nợ.
Nên Hồng đã bỏ trốn.
Đến ngày 16 tháng 3 năm 2023.
Hồng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang.
Bắt theo quyết định truy nã.
Và bị tạm giam về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cho đến ngày đưa ra xét xử.
Ngoài mức án 6 năm tù.
Bị cáo đã bồi thường cho các nạn nhân.
Số tiền trên 1,9 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ sập nhà 4 tầng.
Xảy ra vào ngày 24 tháng 9 vừa qua.
Chính quyền quận Bình Thạnh, tp hcm.
Đã có thông tin về sự cố này.
Ủy ban nhân dân quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có báo cáo về vụ sập nhà.
Theo đó, căn nhà này có diện tích 130 m2, gồm 4.
Và có sân.
Kết cấu vách gạch, sàn và mái bê tông cốt thép.
Căn nhà trong quá trình sửa chữa.
Thì bất ngờ đổ sập về phía đất trống.
Thời điểm xảy ra có 9 người trong không gian căn nhà.
Gồm vợ, chồng, con gái chủ nhà.
Và 6 thợ sửa chữa.
Lúc tường đổ sập, hai người đứng phía bên ngoài.
Thoát ra kịp thời.
Bảy người còn lại bị kẹt bên trong.
Trong đó một số người bị gạch đá đè.
Nặng nhất là hai thợ sửa nhà bị đa chấn thương.
Tổ cứu nạn cứu hộ đã cứu.
Và đưa được cả 7 nạn nhân ra khỏi đống đổ nát.
Và đưa tới bệnh viện.
Tính đến chiều nay, theo bác sĩ tại Bệnh viện Nhân dân Gia Định.
Hai nạn nhân nặng nhất đã qua cơn nguy kịch.
Và chuyển sang phòng hồi sức tích cực, sức khỏe ổn định.
Để ứng cứu, cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tp hcm.
Đã điều động 7 phương tiện.
Và 40 cán bộ chiến sĩ.
Cùng với đó là hàng chục y tá, bác sĩ.
Của trung tâm cấp cứu 115 thành phố.
Tích cực trong việc sơ cứu tại chỗ.
Trước khi đưa các nạn nhân đến bệnh viện.
Thông tin về tình hình mưa lũ.
Nước lũ trên các sông ở Hà Tĩnh và Quảng Bình.
Đang dâng cao khiến nhiều địa phương bị chia cắt.
Người dân di rời tài sản trong đêm.
Khu vực đường vào các bản Dốc Mây.
Bản Trung Sơn, bản Ploang, bản Rin Rin.
Xã Trường Sơn, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Nước dâng cao từ 4 đến 8 mét.
Gây chia cắt bốn bản này.
Với trung tâm xã.
Tại khu vực ngầm qua các bản Cồn Ràng, Carong 1.
Và Khe Dung.
Xã Thượng Trạch, huyện Bố Trạch.
Nước ngập sâu từ 0,7 đến 1 mét.
Gây chia cắt cục bộ.
Người và phương tiện không thể qua lại được.
Còn tại huyện Minh Hóa.
Ngầm Ca Ai, Ca Định, xã Dân Hóa.
Nước ngập cao từ 1 đến 1,5 mét.
Người và phương tiện không qua lại được.
Chia cắt một phần bản Ca Ai.
Và toàn bộ bản Tà Rà, Hà Nông.
Một số nhà dân ở vùng trũng thấp.
Xã Dân Hóa, huyện Minh Hóa.
Cũng bị ngập.
Ngay trong đêm ngày 25 tháng 9.
Chính quyền địa phương phối hợp với lực lượng biên phòng.
Khẩn trương hỗ trợ các hộ dân bị ngập.
Kê cao đồ đạc, di rời đến nơi an toàn.
Mưa lớn từ đêm qua đến sáng ngày hôm nay.
Ngày 26 tháng 9.
Cũng khiến mực nước sông suối trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Sáng ngày 26 tháng 9.
Một số cầu tràn qua sông Ngàn Sâu.
Thuộc các xã Hương Trạch, Hương Đô, huyện Hương Khê.
Và một số tuyến đường dân sinh.
Đã bị ngập cục bộ.
Văn phòng Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lào Cai thông tin.
Lực lượng tìm kiếm cứu nạn thị xã Sapa.
Đã tìm thấy một thi thể nạn nhân trong vụ lũ quét.
vào đêm ngày mười hai tháng chín
Tại khu vực lòng hồ thủy điện Nậm Sài, xã Liên Minh.
Danh tính nạn nhân được xác định là.
anh vũ a giáp sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Dân tộc Mông, trú tại thôn Nậm Than, xã Liên Minh.
Trưởng trạm y tế xã Liên Minh.
Đến 18 h ngày 25 tháng 9.
Còn hai nạn nhân bị mất tích vẫn chưa tìm thấy.
Là ông Tẩn Vần Phấu, xã Liên Minh.
Thị xã Sapa và ông Lý Phủ Nhàn.
Xã Phìn Ngan, huyện Bát Sát.
trận mưa lũ diễn ra từ đêm ngày mười hai tháng chín
Đến sáng ngày 13 tháng 9 trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
đã khiến 7 người chết, 2 người mất tích.
Và 7 người bị thương.
Trong đó xã Liên Minh thiệt hại nặng nhất với 6 nạn nhân tử vong.
Thông tin liên quan tới vụ.
Cán bộ công an thị trấn An Bài, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Hy sinh khi đang làm nhiệm vụ.
Công an tỉnh Thái Bình đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Võ Tiến Mạnh, 21 tuổi.
Ở xã Quang Bình, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình.
Về tội giết người.
Trước đó vào lúc 21 h 50 phút ngày 22 tháng 9.
Đồng chí Võ Văn Tú, cán bộ công an thị trấn An Bài.
Đang trong ca trực.
Thì nhận được tin báo xuất hiện một đối tượng nghi vấn.
Có hành vi trộm cắp tài sản.
Đồng chí Đỗ Văn Tú được chỉ huy.
Phân công xuống địa bàn để nắm bắt tình hình.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Đồng chí Đỗ Văn Tú đã bị đối tượng.
Dùng dao đâm nhiều nhát.
Sau đó đối tượng bỏ chạy khỏi hiện trường.
Sau 14 giờ đồng hồ.
Lực lượng công an đã bắt giữ được đối tượng Võ Tiến Mạnh.
Khi đang lẩn trốn tại tỉnh Ninh Bình.
Trước sự hy sinh của Trung úy.
Đỗ Văn Tú, lãnh đạo Bộ Công an.
Đã quyết định truy thăng cấp bậc hàm.
Từ trung úy lên thượng úy.
Đối với chiến sĩ Đỗ Văn Tú.
Ban chấp hành Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Cũng truy tặng huy hiệu tuổi trẻ dũng cảm.
Cho Thượng úy Đỗ Văn Tú.
Ngày 25 tháng 9.
Tòa án nhân dân tỉnh Vĩnh Long vừa xét xử.
Sơ thẩm vụ án giết người cướp tài sản.
Và che giấu tội phạm.
Đối với các bị cáo gồm Kim Văn Khải.
Thạch Thị Liên và Kim Chanh Mali.
Cùng trú tại thị xã Bình Minh.
Theo cáo trạng vào ngày 1 tháng 10 năm 2022.
Thạch Thị Liên là mẹ của Kim Văn Khải.
Chức tiệc nhậu tại nhà.
Tiệc nhậu có Liên, Mali.
Người sống chung như vợ chồng với mẹ Khải.
Khải cùng hai người thanh niên khác.
Tan tiệc, một trong số hai thanh niên.
Đã rủ Khải tiếp tục đi nhậu và gạ quan hệ đồng tính.
Lúc này Khải nảy sinh ý định.
Giết anh này để lấy tài sản.
Nên Khải rủ nạn nhân đến nơi vắng vẻ.
Rồi ra tay sát hại cướp tài sản.
Mẹ và người tình của mẹ không tố giác mà còn che giấu.
Qua nhận định từng hành vi của các bị cáo.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Kim Văn Khải.
Năm tù giam về tội giết người.
Ba năm tù về tội cướp tài sản.
Tổng mức án là 18 năm tù giam.
Do thời điểm gây án bị cáo Khải.
Chưa đủ 18 tuổi.
Bị cáo Thạch Thị Liên và bị cáo Kiên Tranh Mali.
Cùng 9 tháng tù.
Cho hưởng án treo.
Thời gian thử thách là 1 năm 6 tháng.
Cùng về tội che giấu tội phạm.
Đồng thời buộc bồi thường cho bên bị hại số tiền
80 triệu đồng.
Sau khi lừa được nạn nhân vào nhà nghỉ.
Để tiêm filler.
Cho nạn nhân uống thuốc ngủ mê man.
Rồi lấy tài sản bỏ trốn.
Công an thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh.
Vừa ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối tượng Tôn Nữ Huy Phương.
Không có chỗ ở cố định.
Để điều tra và làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Qua khai thác nhanh.
Đối tượng Tôn Nữ Huy Phương.
Thừa nhận đã thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Tại địa bàn thị xã Hòa Thành.
Ngoài ra với thủ đoạn tương tự.
Đối tượng đã thực hiện nhiều vụ chiếm đoạt tài sản.
Trên địa bàn tp hcm, Hà Nội.
Tiền thu lợi bất chính từ các vụ lừa đảo.
Trên 1 tỷ 200 triệu đồng.
Đối tượng hoạt động lưu động.
Đã thực hiện nhiều vụ chiếm đoạt tài sản.
Bằng thủ đoạn tương tự trên địa bàn nhiều tỉnh thành.
Trên cả nước.
Từng có tiền án 11 năm tù giam về tội.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục phối hợp.
Với công an các đơn vị có liên quan.
Để khai thác mở rộng và thông báo.
Về thông tin đối tượng.
Đến công an các địa phương để truy tìm bị hại.
Ngày 25 tháng 9.
Tòa án nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Đã đưa vụ án hình sự ra xét xử.
Và tuyên phạt các bị cáo.
Vương Văn Thành 12 năm 6 tháng tù.
Phạm Say Dinh 8 năm tù.
Trịnh Quốc Phú 7 năm 6 tháng tù.
Cao Sĩ Huy 7 năm 6 tháng tù.
Cùng về tội mua bán người.
Ngoài ra, 6 bị cáo khác phạm tội.
Tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Cũng bị tuyên án từ 3 năm 6 tháng tù.
Đến 7 năm tù.
Theo cáo trạng, từ tháng 2 năm 2022.
đến tháng sáu năm hai nghìn hai mươi hai
2022, Thành, Phú, Dinh và Huy.
Thông qua mạng xã hội đăng tải bài viết tuyển lao động.
Với mức lương thu nhập cao.
Để lừa người Việt Nam đi sang Campuchia làm việc.
Riêng Thành đã cùng với Trương.
Tổ chức cho 168 người Việt Nam.
xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Thành được hưởng lợi số tiền hơn 180 triệu đồng.
Dinh đã tham gia đưa.
hai trăm năm mươi người việt nam sang campuchia
Được hưởng lợi số tiền hơn

Còn Phú là người trực tiếp phỏng vấn và tuyển dụng.
người Việt Nam để đem qua Campuchia.
Hưởng lợi số tiền gần 180 triệu đồng.
Bị cáo khác.
Tổ chức cho 16 người xuất cảnh trái phép.
Sang Campuchia được hưởng lợi số tiền.
Từ 800.000 cho đến 4 triệu đồng.
Các vụ việc vượt biên trái phép.
Đều có sự tham gia của đối tượng môi giới.
Hoạt động có đường dây.
Với nhiều chiêu thức và chiêu trò.
Chúng đã dùng những lời hứa hẹn ngon ngọt.
Và vẽ ra thiên đường nơi miền đất hứa.
Thủ đoạn của các đối tượng thực hiện thì không mới.
Nhưng đã đánh trúng tới tâm lý.
Nên nhiều người vẫn dính bẫy.
Và mới đây, Công an tỉnh Gia Lai.
Đã bắt và khởi tố nhóm 5 đối tượng.
Gồm Cao Văn Tĩnh trú tại thành phố Cần Thơ.
An Hơ, Nên, Oi và Trơ.
Cùng chú tệ tỉnh Gia Lai.
Về hành vi tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Quá trình điều tra, cơ quan an ninh điều tra.
Công an tỉnh Gia Lai đã làm rõ.
Thủ đoạn hành vi của từng đối tượng.
Vào ngày 27 tháng 3 năm 2023.
Nhóm đối tượng đã thuê hai xe khách.
Loại 16 chỗ.
Chở số người tham gia vượt biên.
Đi từ tỉnh Gia Lai vào huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Để vượt biên sang Campuchia.
Rồi qua Thái Lan.
Khi đi đến địa phận huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai.
Thì bị công an Gia Lai phát hiện ngăn chặn.
Cao Văn Tĩnh là đối tượng.
Từng có một tiền án 4 năm 6 tháng tù.
Về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Chấp hành xong án phạt tù.
Tĩnh nhiều lần qua Thái Lan.
Móc nối với tổ chức phản động ở nước ngoài.
Tiếp tục hoạt động chống phá nhà nước Việt Nam.
Sau đó, đối tượng móc nối với các đối tượng.
Phun Rô Lưu Vong và các đối tượng.
Trên địa bàn tỉnh Gia Lai.
Để tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Còn đây là đối tượng Oin.
Oin đã nhận chỉ đạo của Úc và Trâm.
Là hai đối tượng phun rô lưu vong.
Nên cùng các đối tượng khác.
Đã tuyên truyền, lôi kéo, dụ dỗ.
Một số hộ người đồng bào dân tộc thiểu số.
Nhẹ dạ, trú tại địa bàn huyện Đắk Đoa.
Và câu kết với đối tượng Tĩnh.
Để tổ chức vượt biên.
Lý do bên nước ngoài.
Kêu gọi tôi, xúi giục tôi.
Đó là tôi biết tôi là sai rồi.
Vì bây giờ tôi phải nói cho gia đình.
Và con cái của tôi.
Và anh em của tôi.
File to bo.
Mà Tin Lành cho nhà ai.
Đó là Tin Lành Đêga đó.
Bốn đối tượng.
Oin, A Nhơn, Nên, Trơn.
Từng hoạt động phun rô.
Tham gia biểu tình bạo loạn vào năm 2000.
Và 2004 tại Gia Lai.
Mặc dù được cơ quan công an.
Và chính quyền địa phương giáo dục, tuyên truyền, vận động.
Tuy nhiên, chúng vẫn ngoan cố.
Không từ bỏ hành vi sai trái.
Lén lút nhóm họp, hoạt động Tin lành Dega.
Âm mưu phá hoại chính sách đoàn kết dân tộc.
Đồng thời lôi kéo một số hộ gia đình.
Vượt biên trái phép.
Tôi đã sai rồi.
Tôi đã nghe.
Úc, ở bên Mỹ.
Đã trao truyền cho tôi.
Trốn đi Thái Lan.
Tôi là biết.
Chuyện đó là sai rồi.
Theo lời Úc.
Tuyên truyền nữa.
Qua đấu tranh, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh xác định.
Cao Văn Tĩnh là đối tượng cầm đầu.
Hướng dẫn bốn đối tượng còn lại.
Tổ chức cho người khác vượt biên.
Nhóm đối tượng này thường xuyên liên lạc.
Với các đối tượng phun rô lưu vong.
Lôi kéo được 21 người tham gia vượt biên.
Người đồng bào dân tộc thiểu số.
Mà vượt biên đi qua Thái Lan.
Thì họ phải bán hết tài sản.
Một hộ gia đình thì.
Trên 100 triệu.
Vì vậy là.
Hầu như các gia đình đều bán hết tài sản để đi.
Khi qua Thái Lan.
Họ gặp rất là nhiều khó khăn.
Họ phải lo lắng.
Bị cảnh sát Thái Lan truy bắt.
Vì nhập cư bất hợp pháp.
Vụ việc được ngăn chặn kịp thời.
Như thêm một lời cảnh báo.
Đến người dân trên địa bàn tỉnh Gia Lai.
Cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Trước âm mưu thủ đoạn lừa phình.
Của các đối tượng xấu.
Để tránh bị lừa đảo, lôi kéo xúi dục.
Thực hiện hành vi sai trái.
Gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự ở địa phương.